Quân đội Nhân dân Việt Nam từ ngày thành lập cho tới nay luôn hoạt động với phương châm.
Vì nước, vì dân, từ thời chiến đến thời bình chưa bao giờ thay đổi.
Và mới đây, Thiếu tá Võ Văn Tuấn, nhân viên trạm đo lường xưởng 467, Cục Kỹ thuật Quân khu 4.
Đã không ngại nguy hiểm lao xuống dòng sông Lam để cứu người bị rơi xuống nước.
Hành động dũng cảm này càng đẹp và ý nghĩa khi thời điểm này đang đúng dịp kỷ niệm 75 năm.
Ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng mười hai.
Trước đó, khi xe máy từ huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh sang cơ quan ở Nghệ An, đến cầu Bến Thủy.
Nghe tiếng người dân hô hoán, thấy có người dưới sông, ngay lập tức Thiếu tá Võ Văn Tuấn đã nhảy xuống cứu người.
Sau hành động dũng cảm trên, lãnh đạo xưởng 467, Cục Kỹ thuật Quân khu 4 cho biết.
Vào đầu tuần tới sẽ biểu dương Thiếu tá Võ Văn Tuấn.